Tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ trưa nay, Việt Nam ghi nhận thêm 330 ca mắc mới.
Trong đó có một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại An Giang và 329 ca ghi nhận ở trong nước.
Trong số 329 ca ghi nhận ở trong nước thì thành phố Hồ Chí Minh chiếm hơn 2 phần 3 với 249 ca.
Sau đó là Bình Dương 32 ca, Phú Yên và Đồng Tháp mỗi địa phương 12 ca.
Nghệ An 7, Lâm Đồng 4, Vĩnh Long 3, Long An 2, Trà Vinh 2, Khánh Hòa, Bạc Liêu, Bắc Ninh, Bình Phước, An Giang, Đắk Lắk, mỗi tỉnh một ca.
Và trong số 280 ca được phát hiện, trong số đó thì có 280 ca được phát hiện trong khu vực cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa, còn lại đang điều tra dịch tễ.
Đến nay thì có 13 trên 52 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Có 6 tỉnh không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn.
Nam Định, Quảng Nam, Bắc Cạn, Gia Lai, Kiên Giang và Cần Thơ.